Liên quan đến vụ thanh tra Sở Nội vụ tỉnh Đắk Lắk nhận hối lộ, sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Buôn Ma Thuột đã ký quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với Trần Văn Tuệ, thanh tra viên thuộc Sở Nội vụ tỉnh Đắk Lắk để điều tra về hành vi nhận hối lộ. Quyết định này cũng đã được Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp phê chuẩn.
Theo kết quả điều tra, ngày 6 tháng 5, Sở Nội vụ tỉnh Đắk Lắk ra quyết định về việc thanh tra công tác nội vụ tại Ủy ban nhân dân huyện Krông Năng và thành lập đoàn thanh tra gồm 7 thành viên. Trong đó ông Trần Văn Tuệ, 55 tuổi, trú tại phường Thành Nhất, thành phố Buôn Ma Thuột làm thành viên.
Nhiệm vụ của đoàn thanh tra là thanh tra công tác tuyển dụng, điều động, bổ nhiệm công nhân viên chức và kiểm tra hồ sơ cán bộ tại địa bàn huyện Krông Năng.
Ngày 26 tháng 5, theo sự phân công của trưởng đoàn thanh tra, thì ông Trần Văn Tuệ.
Đã làm việc và yêu cầu trường trung học cơ sở Trần Phú đưa hồ sơ cán bộ đến phòng nội vụ huyện Krông Năng để ông kiểm tra.
Trong quá trình kiểm tra, ông Tuệ phát hiện hồ sơ của bà T, 43 tuổi, là nhân viên thiết bị trường học của trường sử dụng bằng tốt nghiệp trung học phổ thông nghi làm giả.
Sau đó ông Tuệ liên lạc gặp gỡ và yêu cầu bà T đưa cho ông 200 triệu đồng để bỏ qua vụ việc.
Ngày 26 tháng 6, bà Tê đã đưa cho ông Tuệ 15 triệu đồng, số tiền còn lại hẹn sẽ trả sau.
Đến ngày 28 tháng 6, bà Tê lên thành phố Buôn Ma Thuột để gặp ông Tuệ.
Rồi cả hai thỏa thuận thống nhất số tiền mà bà T phải đưa cho ông Tuệ để bỏ qua vụ việc tổng cộng là 150 triệu đồng.
Tuy nhiên sau đó giữa hai bên đã xảy ra mâu thuẫn vì tâm lý hoang mang, lo sợ.
Nên bà Tê đã đến công an thành phố Buôn Ma Thuột trình báo sự việc.
Sau đó ông Tuệ đã được triệu tập lấy lời khai và thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình. Rồi sau đó thì khoảng chừng 12.
Thì cô mới gọi lại cho em. Cô nói bây giờ là anh đã đi chưa?
Thì em nói là: "Ủa, cô chưa gọi sao tôi đi, tôi đang nhà mà."
Thì cô nói thôi giờ anh đi lên đi, cái cô ở đâu lên.
Nói là cô ở trong khách sạn Mai Anh á, ở phòng 207.
Thì em đi lên trong phòng thì em không có thấy ai hết, có mình cô thôi.
Thì cô nói này anh Vinh này, do cô ngộ nhận là tôi là tên Vinh mà tôi cũng.
Tại vì tôi nghĩ cũng không cần gì phải thanh minh trong việc này cả.
Cô nói là anh Vinh này, hôm trước anh Vinh có nói với em là 200 đúng không?
Nhưng mà bây giờ nói thật anh Vinh là em không chuẩn bị được, khó khăn quá.
Thôi anh Vinh bớt cho em chừng nào đi.
Hiện công an thành phố Buôn Ma Thuột đã ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam ông Trần Văn Tuệ.
Trong thời gian 4 tháng để điều tra hành vi nhận hối lộ.
Được quy định tại khoản 2 điều 354 Bộ luật hình sự.
Đồng thời đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Giang tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Bắt bị can để tạm giam 4 tháng đối với Dinh Mí Sùng.
Chủ tịch Hội Nông dân xã Lũng Táo, huyện Đồng Văn và Vũ Thị Nguyệt.
Nguyên kế toán Ủy ban nhân dân xã Lũng Táo, huyện Đồng Văn, tỉnh Hà Giang về hành vi tham mô tài sản.
Căn cứ kết quả điều tra xác định, từ năm 2016 đến năm 2018.
Dinh Mí Sùng và Vũ Thị Nguyệt đã sử dụng các nguồn kinh phí ngân sách nhà nước sai mục đích.
Nhằm chiếm đoạt, sử dụng vào mục đích cá nhân.
Sau đó Sùng tham ô số tiền trên 87 triệu đồng, Nguyệt tham ô số tiền trên 720 triệu đồng.
Cơ quan điều tra đã tiến hành khám xét nơi làm việc và nơi ở của các đối tượng.